Thời gian qua, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam không chỉ tập trung bảo vệ chủ quyền.
Giữ gìn an ninh trật tự của vùng biên giới, biển đảo mà còn có nhiều việc làm thiết thực trong công tác đền ơn đáp nghĩa.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam là một trong những đơn vị làm tốt công tác nhận nuôi dưỡng.
Chăm sóc bà mẹ Việt Nam anh hùng, hỗ trợ kinh phí xây dựng mới và sửa chữa nhà tình nghĩa cho các gia đình chính sách trên địa bàn tỉnh.
Mẹ Việt Nam anh hùng Lương Thị Ngọc, quê ở xã Tam Thái, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam, năm nay đã 94 tuổi.
Người con trai duy nhất của mẹ đã hy sinh. Nỗi đau đó khiến mẹ không còn nước mắt để khóc.
Hưởng ứng chủ trương của nhà nước, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam đã nhận phụng dưỡng mẹ gần 30 năm nay.
Và cách đây 2 năm, đơn vị nhận phụng dưỡng mẹ Việt Nam anh hùng Lê Thị Phiên, sinh năm 1928.
Quê ở phường Điện Dương, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Mẹ Phiên có một người con hy sinh.
Bản thân mẹ cũng là thương binh cụt hai chân nên đi lại càng khó khăn.
Những lúc trái gió trở trời ốm đau, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh đã cử người đến chăm sóc, lo thuốc men cho các mẹ. Được sự quan tâm của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng.
Mẹ Ngọc và mẹ Phiên là hai trong số 14 mẹ.
Việt Nam anh hùng do Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam nhận phụng dưỡng suốt đời, hiện đang còn sống.
Thời gian qua, với sự đóng góp của cán bộ, chiến sĩ, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh đã tiến hành xây dựng và bàn giao nhà đồng đội, nhà tình thương, kinh phí hàng trăm triệu đồng.
Tổ chức thăm hỏi, động viên và trao tặng quà cho gia đình chính sách, người có công cách mạng, thân nhân liệt sĩ và gia đình quân nhân có hoàn cảnh khó khăn.
tổ chức thăm hỏi động viên và trao tặng quà cho gia đình chính sách người có công cách mạng thân nhân quân nhân có hoàn cảnh khó khăn

Năm qua, cùng với các cơ quan, đơn vị ở địa phương, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam đã có nhiều việc làm thiết thực, ý nghĩa trong công tác đền ơn đáp nghĩa.
Đây là nghĩa cử cao đẹp, thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn, góp phần chia sẻ và làm vơi đi nỗi đau thương, mất mát do chiến tranh để lại.